Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến 18 giờ tối nay đã ghi nhận thêm 9 bệnh nhân mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 188 trường hợp.
Trong số này có 4 trường hợp được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ba trường hợp có thời gian sống trong cộng đồng và hai trường hợp có liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân số 180 là nữ 27 tuổi, người Việt Nam, địa chỉ ở Hợp Thanh, Mỹ Đức, Hà Nội.
Du học sinh tại Pháp quá cảnh Thái Lan về Nội Bài ngày 20 tháng 3 trên chuyến bay TG 5.
Bệnh nhân số 181 là nam 33 tuổi, người Việt Nam, ở Hà Nội, từ Thái Lan về Việt Nam ngày 20 tháng 3 trên chuyến bay TG 5.
Bệnh nhân 182 là nữ, 19 tuổi, người Việt Nam ở Hà Nội, du học sinh từ Thụy Sĩ, quá cảnh Thái Lan về Nội Bài ngày 20 tháng 3 trên chuyến bay VN6 1.
Hiện 3 trường hợp trên đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Ca bệnh 183 là nữ, 43 tuổi, địa chỉ tại Trung Hòa, Cầu Giấy, là phóng viên có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 148 ngày 12 tháng 3.
Bệnh nhân 184 là nữ, 43 tuổi, địa chỉ ở Cao Minh, huyện Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân từ Nga về Việt Nam trên chuyến bay SU 290 nhập cảnh tại Nội Bài ngày 25 tháng 3.
Bệnh nhân 185 là nam, 38 tuổi, địa chỉ ở Đông Lao, Đông La, Hoài Đức, điều trị 8 ngày tại khoa thần kinh Bệnh viện Bạch Mai.
Đến ngày 19 tháng 3, bệnh nhân.
Ra viện về nhà, ngày 29 tháng 3, kết quả xét nghiệm của bệnh nhân dương tính.
Bệnh nhân 186 là nữ, 52 tuổi, quốc tịch Pháp, là vợ của bệnh nhân số 76, đến sân bay Tân Sơn Nhất ngày 10 tháng 3 trên chuyến bay TK 1.
Từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 3, bệnh nhân đi qua Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hội An và Huế.
Bệnh nhân 187 là nam, 30 tuổi, quốc tịch Mỹ, địa chỉ ở Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội.
Từ nước ngoài về sân bay Nội Bài trên chuyến bay VN.
Ngày 13 tháng 3, ngày 25 tháng 3 có kết quả xét nghiệm dương tính.
Bệnh nhân số 188 là nữ, 44 tuổi, địa chỉ tại xã Mỹ Lương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội, là nhân viên của công ty Trường Sinh cung cấp nước sôi cho bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân ở cùng tiếp xúc gần với bệnh nhân số 169.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân có về quê ăn giỗ, sau đó quay lại làm việc tại Bệnh viện Bạch Mai, cơ sở Giải phóng và ngủ nghỉ tại đó, không đi đâu khỏi Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện 6 trường hợp trên đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh và có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, tình trạng sức khỏe ổn định.